Theo Savills, các nước châu Á đang ghi nhận sự gia tăng về nhu cầu đối với trung tâm dữ liệu nhằm phục vụ nền kinh tế kỹ thuật số nội địa và các thị trường phát triển.
Khi nhu cầu dữ liệu tăng trên toàn thế giới, các thị trường trung tâm dữ liệu chưa được phục vụ trước đây đang nhanh chóng thiết lập sự hiện diện trên sân chơi chính.
Trung tâm dữ liệu tại các thị trường phát triển ở châu Á đang trong thời kỳ bùng nổ, được thúc đẩy bởi nhu cầu ngày càng tăng từ các nền kinh tế số.
Các chính phủ tại Indonesia, Malaysia và Ấn Độ đầu tư mạnh vào cơ sở hạ tầng kỹ thuật số nhằm thu hút các nhà đầu tư trung tâm dữ liệu toàn cầu.
Dữ liệu từ Savills cho thấy các quốc gia châu Á đang phát triển sẽ ghi nhận nhu cầu về trung tâm dữ liệu ngày một tăng khi nền kinh tế kỹ thuật số và thói quen mua sắm trực tuyến tăng lên.
Ấn Độ, Indonesia và Malaysia là những quốc gia đã đầu tư rất nhiều vào cơ sở hạ tầng kỹ thuật số.
Hơn 200 triệu trong số 275 triệu dân số của Indonesia có thể truy cập Internet và thị trường bán lẻ trực tuyến của nước này.
Được dự đoán sẽ tăng lên 95 tỷ đô la vào năm 2025.
Quốc gia này đồng thời là trung tâm của việc phát triển công nghệ với một số kỳ lân trong nước.
Bao gồm GoTo, doanh nghiệp huy động được hơn 1 tỷ đô la khi được niêm yết vào năm ngoái.
Sức hút của trung tâm dữ liệu tại Indonesia không chỉ nằm tại trong nước.
Mà còn tại cả các đảo lân cận để có thể phục vụ được cả nhu cầu trong và ngoài nước.
Một trong số đó là Batam, một hòn đảo của Indonesia gần Singapore.
Được dự đoán sẽ trở thành điểm nóng về trung tâm dữ liệu trong tương lai.
Phục vụ cả nhu cầu từ Indonesia.
Và Singapore. Hòn đảo này được phát triển và tận dụng năng lượng thông thường và năng lượng tái tạo.
Từ đó trở nên hấp dẫn hơn đối với các đơn vị khai thác dữ liệu.
Malaysia cũng đã đầu tư vào cơ sở hạ tầng kỹ thuật số.
Thông qua việc triển khai các tuyến cáp quang biển, tăng cường kết nối nội địa và phát triển 5G.
Điều này đã thu hút sự quan tâm từ các công ty nước ngoài.
Dân số khổng lồ và sự giàu có ngày càng gia tăng tại Ấn Độ.
Đồng nghĩa với việc quốc gia này sẽ trở thành tâm điểm của trung tâm dữ liệu tại khu vực.
Theo báo cáo của Savills Impact, tổng công suất các trung tâm dữ liệu của Ấn Độ.
Được bổ sung trong năm 2022 là 150 MW và trong năm 2023 là 250 MW.
Nâng tổng công suất các trung tâm dữ liệu hiện tại ở Ấn Độ đạt 1 GW.
Các sáng kiến do chính phủ khởi xướng như Ấn Độ kỹ thuật số.
Hoặc việc nhấn mạnh vào khả năng tự lực và bảo vệ dữ liệu thông qua việc nội địa hóa dữ liệu.
Dự kiến sẽ làm tăng khối lượng dữ liệu trong nước, dẫn đến nhu cầu về trung tâm dữ liệu tăng lên. Thưa quý vị, cùng với hạ tầng viễn thông băng rộng, hạ tầng Internet kết nối vạn vật IoT, điện toán đám mây Cloud và trung tâm dữ liệu Data Center DC đóng.
Tốc độ tăng trưởng kép bình quân gần 11%. Trung tâm dữ liệu này vừa chính thức đi vào hoạt động.
Với quy mô hơn 2.000 tủ mạng, nơi đây có thể lưu trữ, xử lý và quản lý lượng dữ liệu khổng lồ.
Bảo đảm tiêu chuẩn an toàn bảo mật ở mức cao nhất.
Sử dụng công nghệ hiện đại, trung tâm còn có thể cung cấp hệ sinh thái hạ tầng số đáp ứng mọi nhu cầu của người dùng.
VNPT cũng sẽ tiếp tục đầu tư những cái trung tâm.
Dữ liệu lớn để tất cả những cái ứng dụng của doanh nghiệp ở Việt Nam cũng như là quốc tế.
Có thể đưa lên môi trường số, môi trường cloud, góp phần vào cái chuyển đổi số quốc gia.
Và đặc biệt là vươn ra là một cái hub của khu vực trong năm 2025 và năm.
Việc những tập đoàn công nghệ lớn như VNPT đưa vào vận hành những trung tâm dữ liệu đạt chuẩn quốc tế.
Sẽ giúp thúc đẩy hạ tầng số trong nước để dữ liệu Việt Nam được lưu trữ và xử lý tại Việt Nam theo định hướng của chính phủ.
Nhờ những lợi thế về chi phí hợp lý, hỗ trợ khách hàng nhanh chóng.
Thực tế cũng có nhiều doanh nghiệp đã dịch chuyển các hạ tầng dữ liệu nước ngoài sang các nhà cung cấp nội địa. Hạ tầng số nó gắn liền với an toàn dữ liệu, an ninh thông tin. Vì vậy chúng ta phải làm chủ hạ tầng số này, đặc biệt cái phần trung tâm dữ liệu điện toán đám mây mà chúng ta tự chủ xây dựng, quản trị, vận hành sẽ đảm bảo cho việc phát triển kinh tế số, xã hội số, chính phủ số chúng ta an toàn.
Trong chiến lược xây dựng hạ tầng số quốc gia, Việt Nam đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ có 100% cơ quan chính phủ.
70% doanh nghiệp sử dụng điện toán đám mây của đơn vị trong nước.
Các hoạt động trên môi trường số đều sinh ra dữ liệu.
Ước tính với khoảng hơn 5 tỷ người sử dụng Internet thường xuyên, cùng với gần 40 tỷ thiết bị được kết nối mạng hiện nay.
Một lượng dữ liệu khổng lồ được sinh ra mỗi ngày.
Để lưu trữ, phân tích và khai thác được nguồn tài nguyên dữ liệu này, chúng ta sẽ cần tới những bộ não số.
Đó chính là các trung tâm dữ liệu.
Việc kết nối với các IDC đang ngày càng trở nên hiệu quả và nhanh chóng hơn với sự trợ giúp của trí tuệ nhân tạo.
Trung tâm dữ liệu Viettel Hòa Lạc, một trong những trung tâm dữ liệu lớn nhất cả nước.
Toàn bộ đội ngũ kỹ sư vận hành tại đây chỉ có khoảng 16 người, số lượng bằng một nửa so với các trung tâm dữ liệu có cùng quy mô.
Do các hệ thống vận hành giám sát của trung tâm đều được tự động hóa, ứng dụng trí tuệ nhân tạo một cách tối đa.
Như với camera an ninh, ứng dụng trí tuệ nhân tạo có thể phát hiện được những hành vi đáng ngờ để đưa ra các cảnh báo kịp thời.
Hay hệ thống làm mát cũng sẽ được tự động theo thời gian thực để luôn bảo đảm nhiệt độ tiêu chuẩn tại các phòng máy.
Những cái hệ thống quản trị về những cái dữ liệu mà tấn công trên mạng để thu thập những cái dữ liệu để dự đoán những cái nguy cơ thì cũng được áp dụng AI.
Ngoài ra những cái hệ thống thông minh để mà điều.
Khiển những cái băng thông kết nối, các hướng kết nối để đảm bảo cái chất lượng dịch vụ cũng được sử dụng những cái hệ thống tự động và thông minh.
Quản lý vận hành mà ứng dụng được công nghệ thông minh thì nó sẽ giảm thiểu về con người.
Rồi là tiết kiệm năng lượng, làm cho gọi là trung tâm dữ liệu nó sẽ xanh hơn.
Không chỉ ứng dụng AI trong quản lý vận hành, Trung tâm dữ liệu Viettel Hòa Lạc còn được thiết kế để đáp ứng cho việc vận hành các hệ thống AI.
Đây là một trong nhiều hệ thống máy chủ mật độ cao đã.
Trung tâm. Các thiết bị này có công suất xử lý tính toán vượt trội so với các hệ thống máy tính hiện có.
Cùng hiệu suất sử dụng năng lượng tối ưu.
Điều này giúp trung tâm đáp ứng được các tiêu chuẩn khắt khe của các trung tâm dữ liệu xanh.
Các công ty họ sẽ muốn làm việc với các công ty có những cái cam kết.
Có những hành động để bảo vệ môi trường đất nước mà họ đang làm việc.
Đấy là một trong những cái ưu điểm của các cái công ty để tham gia vào quá trình xây.

Quy mô thị trường trung tâm dữ liệu tại Việt Nam được dự báo có thể đạt hơn 1,2 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Xu hướng chung hiện nay đó là xây dựng những trung tâm dữ liệu đủ lớn, xanh, bền vững, đạt chuẩn quốc tế.
Từ đó thúc đẩy hạ tầng số trong nước, cung cấp nhiều dịch vụ số cho người dân và doanh nghiệp.
chương trình truyền động số tầm này của chúng tôi sẽ là những trung tâm dữ liệu đủ lớn xanh bền vững đạt chuẩn quốc tế
chương trình truyền động số tầm này của chúng tôi sẽ là những trung tâm dữ liệu đủ lớn xanh bền vững đạt chuẩn quốc tế